Tổng thống Mỹ Joe Biden tuyên bố đã quyết định cách thức phản ứng của nước này sau việc ba quân nhân Mỹ đồn trú ở Jordani thiệt mạng trong một vụ tấn công bằng thiết bị máy bay không người lái hồi tuần trước.
Phát biểu với báo giới trước khi rời Nhà Trắng tới Florida vận động tranh cử, Tổng thống Biden cho biết ông đã có quyết định về việc đáp trả cuộc tấn công bằng máy bay không người lái ở Jordani. Tuy nhiên, ông Biden không tiết lộ thêm thông tin về quyết định này.
Quyết định của Tổng thống Biden được đưa ra sau các cuộc tham vấn với đội ngũ an ninh quốc gia tại Nhà Trắng.
Khi được hỏi về trách nhiệm của Iran đối với việc ba binh sĩ Mỹ bị thiệt mạng ở Jordani, Tổng thống Biden cho biết Iran có trách nhiệm do đã cung cấp vũ khí cho những người tiến hành vụ tấn công trên.
Tổng thống Biden cũng cho biết Mỹ không muốn một cuộc chiến rộng hơn ở Trung Đông và giới chức Mỹ trước đó cũng nhấn mạnh rằng Mỹ không muốn có chiến tranh với Iran. Syria as part of their America's anti-Islamic State fight. But this